Ngày hôm nay 24 tháng 9 tại Hà Nội, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương phối hợp với Tổ chức Sáng kiến Tiếp cận Y tế Clinton.
Tổ chức hội thảo tổng kết dự án tăng cường chẩn đoán và điều trị viêm gan virus C tại Việt Nam.
Viêm gan virus C là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây sơ gan và ung thư gan tại Việt Nam.
Hiện nay, việc chẩn đoán và điều trị viêm gan C vẫn gặp nhiều thách thức do chi phí điều trị cao.
Chưa được bảo hiểm y tế chi trả, dịch vụ chẩn đoán và điều trị không sẵn có.
Việt Nam là một trong sáu quốc gia tham gia dự án Quick Start của sáng kiến tiếp cận y tế Clinton.
Theo đó, dự án đã điều trị được cho 2.018 người bệnh viêm gan C.
Trong số những người có kết quả điều trị, tỷ lệ người bệnh điều trị khỏi cao, chiếm 98%.
Đồng thời dự án cũng đã thành công trong việc phân tuyến điều trị viêm gan C.
Tổng kết dự án, các chuyên gia đưa ra khuyến nghị tăng cường nhận thức về viêm gan C cho người dân.
Nhất là nhóm người có nguy cơ, mở rộng dịch vụ chẩn đoán và điều trị viêm gan C.
Tới các cơ sở y tế tuyến tỉnh, thành phố và tuyến quận huyện để tăng cường tiếp cận với dịch vụ.
Giảm mất dấu trong quá trình điều trị, tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ và tư vấn cho người bệnh.
Sử dụng thẻ bảo hiểm y tế từ xét nghiệm chẩn đoán đến điều trị và theo dõi sau điều trị.